Hiện nay, lưu lượng nước đến hồ Sơn La đang ở mức cao, mực nước thượng lưu hồ lên nhanh đang ở mức 212,78 m và khả năng sẽ vượt 213 m trong sáng nay.
Mực nước Hồ Hòa Bình đang ở mức 115 m. Sáng nay, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai có công điện số 46 thông báo sẽ mở một cửa xả đáy Hồ Sơn La và một cửa xả đáy Hồ Hòa Bình.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, dòng chảy đến Hồ Sơn La tăng nhanh và duy trì ở mức cao trong 2 ngày tới.
Khu vực miền núi phía Bắc đang có mưa to, mưa lớn diện rộng, khu vực Tây Bắc còn kéo dài đến đêm nay, ngày ba tháng 9.
Thực hiện quy trình vận hành liên hồ chứa trên lưu vực sông Hồng, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai lệnh giám đốc các công ty thủy điện Sơn La và Hòa Bình nêu rõ.
Mở một cửa xả đáy hồ Sơn La và một cửa xả đáy hồ Hòa Bình.
Vào hồi 13 giờ hôm nay, ngày 3 tháng 9.
Tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến lưu lượng đến hồ, mực nước thượng và hạ lưu đập, kịp thời báo cáo về Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và các cơ quan có liên quan để có thể quyết định điều hành trong thời gian tới phù hợp với tình hình thực tế.
Tùy theo diễn biến mưa lũ, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai sẽ có quyết định điều hành phù hợp với tình hình thực tế.